Vào chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Về việc đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội thời gian qua.
Tham gia cùng đoàn công tác của Bộ Công an có Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Về phía địa phương có đồng chí Nguyễn Đình Trung, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy cùng các đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Sau khi nghe lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk báo cáo thông tin cụ thể.
Về vụ việc gây mất an ninh trật tự vào dạng sáng ngày 11 tháng 6 vừa qua.
cũng như đóng góp ý kiến của các đại biểu tại buổi làm việc.
Đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, việc xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vào dạng sáng ngày 11 tháng 6 là hành vi khủng bố gây mất an ninh trật tự nghiêm trọng.
Có tổ chức, rất manh động, liều lĩnh, man dợ, mất nhân tính.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an tỉnh Đắk Lắk nhanh chóng vào cuộc truy bắt nhóm đối tượng.
Đồng thời cắt cử lực lượng đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho người dân.
Đến nay, tình hình an ninh cũng như cuộc sống của người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đã ổn định trở lại.